Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra vụ án vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Yên Khánh.
Tổng công ty Cửu Long và các đơn vị có liên quan trong việc đấu thầu và thu phí tuyến cao tốc Tp Hcm Trung Lương.
Ngày 24 tháng 10, thì cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét 9 bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam 6 bị can gồm Dương Tuấn Minh, nguyên tổng giám đốc, Dương Thị Trâm Anh, nguyên phó tổng giám đốc.
Và Nguyễn Thu Trang, nguyên phó phòng đầu tư và quản lý đấu thầu Tổng công ty Cửu Long.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
theo khoảng ba điều hai trăm mười chín bộ luật hình sự hai nghìn mười năm
Tạ Đức Minh, Phạm Tấn Hoàng và Đinh Thị Trung, nhân viên công ty cổ phần tập đoàn Yên Khánh.
Về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo khoản 3 điều 221 Bộ luật Hình sự 2015.
Ra lệnh tạm giam ba bị can gồm Đinh Ngọc Hệ, Phạm Văn Diệt, giám đốc điều hành.
Và Vũ Thị Hoan, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Yên Khánh.
Về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo khoản 3 điều 221 Bộ luật Hình sự 2015.
Hiện cả ba bị can đang bị tạm giam trong vụ án khác.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên.
Đúng theo quy định pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để mở rộng vụ án.
Và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.
Thấy đôi nam nữ đi xe máy trên đường.
Một nhóm đối tượng áp sát giật túi xách nhưng bất thành khiến nạn nhân ngã xuống đường.
Không dừng lại ở đó, nhóm đối tượng này tiếp tục dùng bình xịt hơi cay tấn công.
Và cướp chiếc xe máy của đôi nam nữ trên.
Rạng sáng ngày 25 tháng 10, nam thanh niên 24 tuổi quê ở tỉnh Đồng Tháp điều khiển xe máy biển kiểm soát 66.
hai mươi bốn nghìn hai trăm sáu mươi một chở bạn gái đưa thông trên đường nguyễn văn đinh
Hướng từ đường Mỹ Khánh về đường C1.
Đến giao lộ Nguyễn Văn Linh, Nguyễn Bính thuộc địa bàn phường Tân Phong, quận 7, tp hcm.
Thì bị bốn đối tượng đi trên hai xe máy áp sát giật túi xách khiến nam thanh niên ngã xuống đường.
Bị ngã xe nhưng hai người vẫn cố chống cự thì bị nhóm đối tượng trên dùng bình xịt hơi cay.
Tấn công cướp chiếc xe máy rồi tháo chạy.
Vào thời điểm này, các nhân viên bảo vệ khu phố Mỹ Hưng phát hiện nên truy đuổi qua nhiều con đường.
Thì áp sát được chiếc xe máy biển số 51M 46111 và bắt giữ được một đối tượng.
Đối tượng còn lại quăng xe tẩu thoát.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai tên Nguyễn Nhật Thiên, 15 tuổi, trú tại huyện Bình Chánh.
Hiện công an quận 7 đang điều tra truy xét nhóm cướp táo tợn gây ra vụ cướp giật tài sản trên.
Để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Bộ Công an vừa công bố số liệu sơ bộ về tình hình vi phạm pháp luật, tai nạn giao thông, cháy nổ.
Và xử lý hành chính về trật tự an toàn giao thông tháng 10 năm 2019.
Trong đó thì tai nạn giao thông tăng cả ba tiêu chí so với tháng 9 năm 2019.
Cụ thể, trong tháng 10 năm 2019, toàn quốc xảy ra 1.756 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 659 người, bị thương 1.254 người.
So với tháng 9 năm 2019, tai nạn giao thông tăng cả ba tiêu chí gồm.
Tăng 413 vụ, tăng 96 người chết, tăng 222 người bị thương.
Lực lượng công an toàn quốc đã xử lý 357.804 vụ vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Qua đó xử phạt hơn 221 tỷ đồng, tạm giữ 56.405 phương tiện.
Về tình hình cháy nổ, toàn quốc xảy ra 234 vụ cháy, làm chết 6 người, bị thương 16 người.
Tài sản thiệt hại sơ bộ ước tính hơn 44 tỷ đồng.
So với tháng 9 năm 2019 đã giảm 4 vụ cháy, tăng 1 người chết, tăng 12 người bị thương.
Tài sản thiệt hại sơ bộ ước tính giảm hơn 155 tỷ đồng.
Theo đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ vào ngày hôm nay 27 tháng 10.
Thành phố Hồ Chí Minh đã bước vào đợt triều cường thứ hai và sẽ đạt đỉnh triều trong vài ngày tới.
Lo ngại triều cường gây thiệt hại nặng như đợt triều cường đầu tháng 9 vừa qua.
Thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành công văn khẩn để ứng phó.
Theo đó, thành phố yêu cầu các quận 7, 8, 12, quận Thủ Đức, Bình Thạnh, Gò Vấp, Bình Tân.
Các huyện Nhà Bè, Củ Chi, Bình Chánh và Hóc Môn phải đặc biệt chú ý trong việc ứng phó với triều cường.
Phải thông báo thường xuyên trên các phương tiện truyền thông về đợt diễn biến đợt triều cường tháng 10 này.
Và ngay giờ đỉnh chiều xuất hiện cho người dân biết để chủ động ứng phó.
Đồng thời tăng cường tổ chức tuần tra, ra soát bờ bao, cống, cửa van ngăn triều sung yếu.
Và chuẩn bị vật tư để kịp thời xử lý khi có sự cố xảy ra.
Chủ động cơi đắp bờ bao sung yếu, không để xảy ra tình trạng để bể bờ bao gây ngập úng.
Ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt và sản xuất của người dân.
Sở Giao thông Vận tải, Sở Xây dựng, Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quản lý khai thác dịch vụ thủy lợi.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước đô thị.
Phải phối hợp với Ủy ban nhân dân các quận huyện để đối phó với đợt triều cường này.
Thưa quý vị, chương trình giáo dục phổ thông mới thì sẽ được triển khai từ năm học 2000.
Tuy nhiên đến thời điểm này thì đa phần giáo viên vẫn đang bối rối.
Bởi họ chính là.
Những người trực tiếp truyền đạt chương trình dạy học mới cho học sinh.
Tuy nhiên, việc đa phần giáo viên tiếp cận với chương trình mới còn nhiều lúng túng.
Bởi thời gian triển khai thì đã cận kề.
Nhưng sách giáo khoa mới thì vẫn chưa thấy đâu.
Phản ánh của phóng viên thời sự.
Năm học 2019-2020 được xem là năm học bản lề.
Để chuẩn bị các điều kiện thực hiện chương trình giáo dục phổ thông mới.
Nắm bắt được điều này, trường tiểu học này đã chủ động lồng ghép tập huấn.
Cho giáo viên tiếp cận chương trình.
tuy nhiên đa phần giáo viên tiếp cận với chương trình giáo dục vổ thông mới
Cái khó của trường hiện nay.
Vẫn là chưa có một bộ sách giáo khoa hoàn chỉnh.
Để từ đó giáo viên có cơ sở, thực tiễn để triển khai.
Có những cái bộ sách giáo khoa một cách sớm nhất.
Có thể để cho các nhà trường chúng tôi chủ động.
Trong việc nghiên cứu, trong việc lựa chọn.
Và tôi nghĩ là nếu một cái bộ sách giáo khoa ra đời.
Không phải chúng ta đã triển khai ngay được.
Mà chúng ta còn phải tìm hiểu, nghiên cứu.
Thậm chí chúng ta phải đào tạo bồi dưỡng.
Hiện nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Đang triển khai nhiều đợt tập huấn.
Cho giáo viên về chương trình giáo dục phổ thông mới.
Tuy nhiên, những lớp tập huấn này.
Chỉ dành cho cán bộ quản lý, giáo viên chủ chốt.
Thời gian tập huấn ngắn, việc tiếp cận.
Chưa thực sự cụ thể.
Vẫn khiến nhiều giáo viên lo lắng.
Mới được tiếp cận có 3 ngày.
Thì tôi vẫn còn rất là bỡ ngỡ.
Nhiều cái thì tôi vẫn chưa hiểu.
Và tôi cũng rất là mong muốn.
Là mình sẽ có nhiều buổi tập huấn.
Sát sao và thực tế hơn về chương trình mới.
Như chúng tôi đi tiếp cận.
Thì cũng chỉ nắm được 70-80% thôi. Đấy.
Thế sau đó chúng tôi lại về.
Những người đi tiếp thu.
Về lại triển khai cho toàn trường.
Cái nhận thức lệch.
Cho nên là khi truyền đạt là cũng nhiều vướng mắc.
Nhiều chuyên gia cũng cho rằng.
Thay đổi lớn nhất của chương trình mới.
Là chuyển từ cách dạy truyền thụ kiến thức.
Sang phát triển phẩm chất năng lực.
Như vậy, muốn học sinh.
Phát triển bao nhiêu năng lực.
Thì cũng cần phải trang bị ít nhất.
Bằng đó năng lực cho giáo viên.
Ở mức độ cao hơn.
Và để làm được điều đó, e rằng rất khó.
Cho giáo viên. Nếu thời gian.
Tiếp cận với chương trình mới.
Cấp tập như hiện nay.
Các giáo viên họ sẽ cần là.
Những cái môi trường.
Để họ được.
Trao đổi thường xuyên.
Những cái bài học hay.
Những cái cách sử dụng sách hay.
Rồi là các phương tiện đi cùng với vải sạch đó.
Và nhất là cái quá trình thử nghiệm.
Liên tục để cái sách giáo khoa đấy.
Nó có đời sống phù hợp với trường học.
Sách giáo khoa mới chưa công bố.
Cộng với thời gian chính thức.
Triển khai chương trình giáo dục phổ thông mới.
Thì còn không xa.
Nhiều chuyên gia giáo dục không khỏi lo ngại.
Việc chạy theo đúng những gì.
đang có của chương trình mới.
Theo kiểu giáo viên vừa xếp hàng.
Vừa chạy sẽ rất khó khăn.
Phát biểu trong phiên thảo luận tổ.
Tại kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Về tình hình kinh tế xã hội năm hai nghìn hai mươi.
Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh.
Đã thông tin thêm xung quanh một số vấn đề.
Được các đại biểu thảo luận.
Về lĩnh vực an ninh trật tự.
Xung quanh băn khoăn của các đại biểu về tội phạm ma túy.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Tội phạm ma túy là tội phạm của các loại tội phạm.
Và Việt Nam cũng như các nước trong khu vực.
Khẳng định kiên quyết đấu tranh với loại tội phạm nguy hiểm này.
Bộ Công an Việt Nam.
Cũng như cơ quan các nước trong khu vực.
Đã đánh giá hai vấn đề.
Gồm không chấp nhận hợp pháp hóa về ma túy.
Và tập trung vào xử lý những đầu nậu.
Những đường dây buôn bán lớn.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã báo cáo thêm.
Một số vấn đề như công tác đấu tranh.
Với tội phạm môi trường, tội phạm công nghệ cao.
Về vấn nạn tín dụng đen.
Việc tăng cường công an chính quy về xã.
Đảm bảo tốt an ninh trật tự.
Ngay từ cấp cơ sở.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Bộ Công an xác định đấu tranh ngăn ngừa.
Xóa bỏ những điều kiện để nảy sinh tội phạm.
Là biện pháp quan trọng nhất. Và năm 2019, lần đầu tiên Bộ Công an sẽ mạnh dạn đề xuất xin đăng ký chỉ tiêu giảm từ 3.

sẽ mạnh dạng đề xuất
xin đăng ký chỉ tiêu giảm từ ba đến năm tội phạm
Tinh thần trách nhiệm, tập trung trí tuệ, dành.

Và kết quả công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Trong tuần qua, Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ủy viên Ủy ban Quốc gia ASEAN hai nghìn hai mươi.
Trưởng tiểu ban an ninh y tế ASEAN hai nghìn hai mươi.
Đã chủ trì phiên họp lần thứ hai của tiểu ban.
Phát biểu kết luận phiên họp.
Thượng tướng Bùi Văn Nam nhấn mạnh lại mục tiêu.
Yêu cầu đề ra của tiểu ban.
Là phải đảm bảo tuyệt đối an ninh, an toàn.
Cho các đại biểu, khách mời.
Địa điểm diễn ra các hoạt động ASEAN hai nghìn hai mươi.
Và hoạt động bên lề.
Từ đó yêu cầu các bộ ngành.
Và công an một số đơn vị địa phương.
Là thành viên tiểu ban.
Cần chủ động hơn nữa trong các mặt công tác.
Quán triệt và thúc đẩy thực hiện nghiêm túc.
Theo đề án, kế hoạch, lịch công tác đã đề ra.
Hết sức coi trọng công tác nắm.
Đánh giá, dự báo tình hình.
Để kịp thời tham mưu với Ủy ban Quốc gia.
Trong công tác tổ chức.
Tiếp tục bổ sung, điều chỉnh, chủ động.
Thúc đẩy tiến độ công tác đảm bảo an ninh, y tế.
Chuẩn bị cho năm ASEAN hai nghìn hai mươi.
Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Cũng yêu cầu các thành viên tiểu ban.
Ra soát, bổ sung, kiện toàn nhân sự.
Tăng cường trao đổi thông tin liên lạc.
Làm tốt công tác thông tin báo cáo.
Để công tác điều hành được thuận lợi, kịp thời.
Trong thời gian tới.
Phong trào thanh niên tình nguyện.
Đã giúp tuổi trẻ công an nhân dân.
Thực sự có môi trường để trải nghiệm, trưởng thành.
Từ đó phát huy cao độ tính sung kích, tình nguyện.
Sáng tạo và tinh thần công hiến.
Trong thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Các hoạt động chung sức cùng cộng đồng.
Đó là khẳng định của Trung tướng Nguyễn Văn Sơn.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại lễ kỷ niệm 20 năm chiến dịch tình nguyện hè.
Và đón nhận huân chương lao động hạng ba.
Trong tuổi trẻ Bộ Công an.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn.
Ghi nhận và đánh giá cao những hiệu quả to lớn.
Mà chiến dịch thanh niên công an tình nguyện hè.
Mang lại trong sự nghiệp xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc.
Để tiếp tục phát huy tinh thần tình nguyện, bản lĩnh, nhân văn của thanh niên công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị tổ chức đoàn và đoàn viên thanh niên công an.
Chủ động đổi mới một cách toàn diện.
Trong đó phải đặc biệt chú trọng việc tổ chức.
Các hoạt động giáo dục lý tưởng cách mạng.
Đạo đức lối sống, văn hóa cho thanh niên.
Đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn.
Khẳng định Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an luôn đặt niềm tin.
Vào tuổi trẻ và phong trào thanh niên công an.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền.
Của Chủ tịch nước, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn.
Đã trao huân chương lao động hạng ba.
Cho tuổi trẻ Bộ Công an.
Ngày 25 tháng 10, Cục Hồ sơ Nghiệp vụ.
Bộ Công an và Cục Điều tra Hình sự.
Bộ Quốc phòng đã tổ chức hội nghị.
Tổng kết quy định số 02.
ngày mười chín tháng mười hai
Và ký quy chế phối hợp trong công tác.
Trao đổi, cung cấp, quản lý khai thác.
Thông tin về đối tượng.
Thượng tướng Lê Chiêm, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng và Trung tướng Lương Tam Quang.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Dự phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Tại hội nghị, các ý kiến đều khẳng định.
Trong thời gian qua, Cục Hồ sơ nghiệp vụ.
Và Cục Điều tra Hình sự có quan hệ phối hợp.
Chặt chẽ trên các mặt công tác.
Trao đổi, cung cấp thông tin, khai thác thông tin.
Đối tượng, góp phần hoàn thành xuất sắc.
Nhiệm vụ được giao.
Đại diện Cục Hồ sơ Nghiệp vụ Bộ Công an.
Và Cục Điều tra Hình sự Bộ Quốc phòng.
Đã ký quy chế phối hợp trong công tác trao đổi.
Cung cấp, quản lý, khai thác thông tin.
Về đối tượng, phục vụ công tác đấu tranh.
Phòng chống tội phạm.
Thứ trưởng Bộ Công an Lương Tam Quang.
Và Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Lê Chiêm.
Đã phê chuẩn quy chế.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Bộ Công an Lương Tam Quang.
Khẳng định nội dung quy chế phối hợp.
Khá toàn diện, cụ thể, đồng thời nhấn mạnh.
Thời gian tới, các đơn vị trực thuộc.
Các cơ quan đơn vị cấp dưới.
Theo hệ lực lượng của Cục Hồ sơ nghiệp vụ.
Và Cục Điều tra Hình sự căn cứ chức năng.
Nhiệm vụ được giao, cần cụ thể hóa.
Từng nội dung quy chế đã ký kết.
Trách nhiệm cụ thể của từng đơn vị.
Tổ chức thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả.
Việc thực hiện phối hợp giữa hai đơn vị.
Đi vào thường xuyên, nề nếp.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Lê Chiêm đánh giá cao.
Sự phối hợp thường xuyên, chặt chẽ giữa hai bên.
Và đề nghị Cục Hồ sơ nghiệp vụ Bộ Công an.
Tiếp tục hỗ trợ hoàn thiện hồ sơ.
Quản lý lưu trữ tài liệu cho Cục Điều tra Hình sự.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Nâng cao hơn nữa hiệu quả các mặt công tác.